Thưa quý vị và các bạn, xung quanh việc tuyển sinh đầu vào của các trường sư phạm hiện nay.
Nhiều nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục và nhất là một số nhà khoa học giáo dục cho rằng.
Nên hiểu, đầu vào theo nghĩa rộng hơn, không phải chỉ là kiến thức mà còn cả kỹ năng, thái độ.
Tinh thần học tập, lòng yêu mến nghề nghiệp, yêu cầu và khả năng đáp ứng ở vùng miền cụ thể.
Chứ không phải chỉ là câu chuyện điểm số tuyển sinh.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Đầu vào sư phạm, đừng chỉ nhìn theo điểm số.
Của nhóm phóng viên báo Giáo dục và Thời đại. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Liên quan đến vấn đề điểm đầu vào sư phạm, không phủ nhận đây cũng là một yếu tố tác động đến chất lượng các giáo viên tương lai.
Tiến sĩ Nguyễn Văn Huấn, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Bến Tre cho rằng.
Đó không phải là yếu tố quan trọng mang tính chất quyết định.
Thậm chí ngay cả điểm đầu ra cũng chưa phải là yếu tố quan trọng nhất.
Ông cho biết, với mỗi giáo viên, tình yêu nghề, gắn bó với nghề là vô cùng quan trọng.
Cùng với đó là sự chịu khó tiếp tục rèn luyện, không ngừng học tập và phấn đấu, tích lũy kinh nghiệm.
Nhiều năm làm giáo dục, bản thân tôi chứng kiến nhiều học sinh của mình.
Dù học lực chỉ tương đối ở phổ thông, nhưng khi vào làm nghề đã trở thành những giáo viên giỏi.
Được học sinh và phụ huynh yêu mến, được ngành, xã hội công nhận.
Lý giải về sức hấp dẫn của các trường sư phạm với học sinh không còn như trước.
Tiến sĩ Nguyễn Văn Huấn cho rằng nguyên nhân quan trọng là do khó khăn tìm việc làm sau khi ra trường.
Do lo lắng ra trường không có việc làm nên ít học sinh vào sư phạm.
Để khắc phục tình trạng trên, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Bến Tre cho rằng.
Điều quan trọng là phải quy hoạch lại mạng lưới các trường sư phạm cần khớp giữa đào tạo và sử dụng.
Có chế độ chính sách quan tâm hơn đến đội ngũ nhà giáo.
Tuy nhiên, đây là việc không thể làm trong ngày một ngày hai.
Và chỉ mình ngành giáo dục cũng không thể giải quyết được việc này.
Đầu vào là một trong nhiều yếu tố tạo nên chất lượng đào tạo sư phạm.
Các yếu tố khác, theo Phó Giáo sư Nghiêm Đình Vì, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Đó là chương trình đào tạo, đội ngũ giảng viên, cơ sở vật chất và trang thiết bị dạy học, cơ chế chính sách cho đào tạo sư phạm.
Phó giáo sư Nghiêm Đình Vì nhận xét.
Trong các yếu tố này, mọi người đều khẳng định đội ngũ giảng dạy là yếu tố quan trọng nhất quyết định chất lượng đầu ra.
Chất lượng tuyển sinh đầu vào cũng quan trọng nhưng không phải là yếu tố quyết định chất lượng.
Minh chứng cho điều này, Phó giáo sư Nghiêm Đình Vì kể câu chuyện về lớp học trò khoa lịch sử K43.
Khi đó khoa lịch sử lấy hai lớp, trong đó có một lớp chính thống có điểm trúng tuyển cao hơn và một lớp hệ B điểm đầu vào thấp hơn.
Khóa này tập trung đào tạo chuyên môn quản lý chặt chẽ.
Sinh viên quyết tâm học tập nên kết quả học tập tốt.
Mới đây, khóa này kỷ niệm 20 năm ngày ra trường, phần lớn các em tốt nghiệp ở cả hai lớp đều theo nghề sư phạm và khá thành công.
Trở thành những giáo viên có uy tín hoặc các cán bộ quản lý giáo dục.
Như vậy, có thể thấy yếu tố đầu vào có quan trọng nhưng không phải là quyết định.
Trao đổi về việc giảm sức hút của các trường sư phạm, Phó giáo sư Nghiêm Đình Vì cho rằng.
Nguyên nhân chủ yếu là do khó xin việc sau khi ra trường.
Và khi làm việc thì chế độ đãi ngộ chưa cao.
Nếu sinh viên sư phạm ra trường được bố trí việc làm như các trường khối công an, quân đội.
Chắc chắn điểm đầu vào của trường sư phạm sẽ tăng cao.
Tháo gỡ khó khăn hiện nay, theo Phó Giáo sư Nghiêm Đình Vị.
Điều quan trọng đầu tiên là phải tái cấu trúc lại hệ thống các trường sư phạm.
Theo đó tập trung đầu tư cho những trường trọng điểm.
Những trường không bảo đảm chất lượng có thể tìm cách hợp nhất hoặc làm thành trường vệ tinh.
Trường thực hành của các trường trọng điểm.
Bên cạnh đó, cũng rất cần nâng cao vị thế nhà giáo.
Quan tâm hơn nữa tới cơ chế chính sách để các nhà giáo yên tâm cống hiến.
Mặc dù vẫn thừa nhận một thực tế là các trường cao đẳng sư phạm có bước tuyển đầu vào thấp.
Đã dấy lên sự lo lắng quan tâm của xã hội về tương lai giáo dục đào tạo nước nhà.
Nhưng bà Trần Hồng Thắm, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ.
Vẫn cho rằng tuyển được học sinh có điểm đầu vào cao là mong muốn của tất cả các trường.
Nhưng điểm đầu vào cũng không phản ánh được các tố chất cơ bản của học sinh ấy.
Có phù hợp với nghề nghiệp mà các em lựa chọn hay không.
Chỉ nhìn vào một số trường tuyển sinh với số điểm đầu vào thấp.
Mà đánh giá chất lượng ngành sư phạm tụt dốc là không công bằng đối với giáo dục.
Theo tôi, quan điểm của một số người cho rằng điểm đầu vào sư phạm tụt dốc thảm hại là không hoàn toàn chính xác.
Theo bà Trần Hồng Thắm, điểm đầu vào và kể cả đầu ra không hoàn toàn quyết định chất lượng giáo dục.
Đối với ngành sư phạm, điểm đầu vào không phải là thứ duy nhất.
Giáo viên không chỉ cần kiến thức mà còn cần tài năng, kỹ năng, phẩm chất.
Mà các thí sinh điểm đầu vào điểm cao chưa chắc đã có.
Qua thực tế cho thấy, khi sinh viên tốt nghiệp ra trường, muốn đi dạy phải thi tuyển.
Có quá trình tập sự và điều quan trọng hơn.
được tập thể nhà trường phụ huynh giáo viên giáo viên giáo viên

Không có năng lực, lòng yêu nghề.
Thì 2 năm không hoàn thành nhiệm vụ sẽ bị xã hội đào thải.
Rõ ràng, không chỉ dựa vào điểm đầu vào là có thể khẳng định chất lượng giáo dục.
Nó còn là cả một quá trình tự học, tự bồi dưỡng.
Là trách nhiệm của toàn xã hội đối với ngành giáo dục.
Bà Trần Hồng Thắm nêu ý kiến.
Tại một số nước tiến bộ trên thế giới, ví dụ như ở Mỹ.
Trong nhiều trường hợp, bạn có thể bắt đầu khóa học sư phạm khi ghi danh vào một cơ sở đào tạo.
Ở Australia, điểm trúng tuyển ngành sư phạm ở các trường không giống nhau.
Mỗi trường đại học có điểm trúng tuyển chuyên ngành chênh lệch phụ thuộc mức độ cạnh tranh.
Hoạt động giáo dục là một hoạt động nghề nghiệp đặc biệt vì đối tượng lao động của người thầy chính là con người.
Công cụ lao động cơ bản của người thầy chính là nhân cách của bản thân.
Bằng nhân cách của mình.
Người thầy có sức ảnh hưởng to lớn đến sự phát triển nhân cách của học sinh.
Sự phát triển nhân cách người thầy không chỉ diễn ra trong trường sư phạm.
Mà còn trong quá trình hoạt động nghề nghiệp.
Trong phần còn lại của chương trình hôm nay.
Mời quý vị và các bạn theo dõi bài viết của nhóm phóng viên báo Giáo dục và Thời đại có tiêu đề.
Cần có sự đổi mới căn bản toàn diện trong đào tạo sư phạm.
Ngày 17 tháng 8, tại trụ sở chính phủ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì buổi làm việc với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và đại diện một số trường đại học trọng điểm về công tác đào tạo sư phạm hiện nay.
Phục vụ yêu cầu đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Mà toàn ngành giáo dục đã và đang triển khai quyết liệt.
Theo tinh thần nghị quyết số 29 nqtu của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định.
Giáo viên là nhân tố quyết định trong đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Chúng ta đổi mới thi cử, xây dựng chương trình, sách giáo khoa đồng bộ.
Nhưng nhân tố quyết định là con người, trong đó có giáo viên, công tác quản lý của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tuy nhiên, cần nhìn thẳng vào thực trạng chất lượng giáo viên nói chung.
Có một bộ phận chậm cập nhật, chưa đáp ứng được yêu cầu đổi mới giáo dục.
Bên cạnh tư tưởng đã vào biên chế rồi là không ra nữa của một số giáo viên.
Còn có nguyên nhân từ chất lượng đào tạo của hệ thống các trường sư phạm chưa theo kịp nhu cầu.
Cũng như xu hướng đào tạo đại học hiện nay, nhất là ở các trường sư phạm địa phương.
Việc kiểm định chất lượng các trường sư phạm chưa được thực hiện tốt.
Theo Phó Thủ tướng, tình trạng điểm tuyển sinh đầu vào của một số trường sư phạm thấp.
Không phải tất cả là do chất lượng đào tạo kém.
Vẫn có một số trường tốt cả về điều kiện, cơ sở vật chất lẫn đội ngũ cán bộ, giảng viên.
Những người tâm huyết và rất giỏi.
Nguyên nhân chính là sinh viên sư phạm ra trường khó tìm việc.
Bởi thực tế nơi nào.
Ngành nào đào tạo ra có việc làm ngay, thu nhập cao, ổn định.
Thì sẽ nhiều người đăng ký vào.
Trên quan điểm bảo đảm đầu ra là yếu tố quyết định.
Phó Thủ tướng cho rằng nếu không thống kê chính xác nhu cầu đầu ra.
Thì hoạt động đào tạo sư phạm như hiện tại sẽ gây lãng phí nguồn lực rất lớn.
Cần phải xem lại chỉ tiêu các trường sư phạm.
Nếu đào tạo sinh viên ra mà không xin được việc sẽ như thế nào?
Không thể nói cái gì thiếu thì đào tạo.
Còn thừa thì không quan tâm.
Đây là trách nhiệm của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ngành giáo dục cũng phải đánh giá thật sát nhu cầu giáo viên.
Từ tổng biên chế đến từng cấp, từng môn, từng nơi.
Nhằm khắc phục hiện tượng thừa, thiếu cục bộ.
Thừa môn này, thiếu môn kia.
Thừa cấp này, thiếu cấp kia.
Không thể nói đào tạo tốt, dạy tốt mà thiếu giáo viên.
Cũng không thể chuyển giáo viên văn sang dạy toán.
Giáo viên trung học phổ thông dạy cấp trung học cơ sở.
Phó Thủ tướng phân tích.
Báo cáo với Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Nhận trách nhiệm về những bất cập trong đào tạo sư phạm thời gian qua.
Từ khâu tuyển sinh đầu vào.
Chất lượng đào tạo của các trường sư phạm.
Nhất là ở địa phương.
Đến thực trạng sinh viên sư phạm ra trường khó kiếm việc làm.
Đội ngũ giáo viên thừa thiếu cục bộ.
Những lý do khiến ngành sư phạm kém hấp dẫn là.
Khó khăn đã tác động mạnh tới đầu vào.
Chế độ đãi ngộ dù đã được quan tâm.
Nhưng chưa phù hợp với đặc điểm nghề nghiệp, áp lực xã hội.
Bộ trưởng cho biết.
Cùng với việc siết chỉ tiêu đào tạo mới.
Bộ sẽ giả soát quy hoạch lại và tập trung đầu tư.
Cho một số trường sư phạm trọng điểm.
Còn các trường sư phạm địa phương là vệ tinh.
Chủ yếu thực hiện đào tạo lại giáo viên tại địa phương đó.
Theo chương trình chuẩn thống nhất.
Cam kết giải quyết căn cơ các vấn đề về đào tạo sư phạm.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho biết.
Thời gian tới, Bộ sẽ phối hợp với Bộ Nội vụ.
Và các địa phương thực hiện đánh giá nhu cầu thực tế về giáo viên.
Đến từng môn học, bám sát vào chương trình.
Từ đó xác định rõ cần bao nhiêu chỉ tiêu đào tạo mới.
Và quản lý chặt chỉ tiêu này trên toàn quốc.
Thống kê số lượng giáo viên cần bồi dưỡng đào tạo.
Chuyển đổi ở từng địa phương.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cũng cho biết.
Bộ Giáo dục và Đào tạo và các trường đào tạo sư phạm cả nước.
Đã có cuộc họp bàn về giải pháp nâng cao chất lượng đào tạo sư phạm.
Qua đó thẳng thắn nhìn nhận vấn đề toàn diện.
Những giải pháp mạnh đã được đưa ra như cắt mạnh chỉ tiêu.
Quy hoạch trường yếu thành vệ tinh, thậm chí đóng cửa ngành đào tạo yếu.
Thay vì tuyển mới và đào tạo.
Các trường sẽ phải đẩy mạnh nhiệm vụ đào tạo lại đội ngũ hiện hành.
Tức là vẫn có kinh phí để sống nhưng không chỉ sống bằng tuyển sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã chỉ đạo các sở giáo dục và đào tạo.
Phối hợp với các trường sư phạm địa phương.
Tập trung bồi dưỡng đội ngũ giáo viên đang dư thừa ngay tại từng trường.
Từng cấp học, môn học theo chương trình chuẩn.
Mà các trường đại học sư phạm lớn thống nhất và được Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt.
Bộ trưởng cho rằng dù giảm mạnh chỉ tiêu đào tạo mới.
Nhưng các trường sư phạm địa phương vẫn có cơ hội tồn tại.
Còn các trường sư phạm lớn sẽ tập trung nhiều hơn vào biên soạn chương trình.
Sách giáo khoa mới, các chương trình đào tạo, bồi dưỡng cho giáo viên địa phương đạt chuẩn.
Áp dụng công nghệ thông tin, tạo điều kiện để thầy cô nâng cao trình độ chuyên môn.
Đối với sinh viên sư phạm khó tìm việc, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ làm việc ngay với các hiệp hội.
Doanh nghiệp thuộc các ngành nghề đang thiếu nhân lực như công nghệ thông tin, du lịch.
Để có phương thức đào tạo linh hoạt giúp các em có nhiều cơ hội việc làm hơn.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, việc phân bổ nhân lực giáo viên có tính địa phương.
Hầu hết các giáo viên ở tỉnh nào về dạy ở tỉnh đó.
Bởi vậy, nếu không chú ý đến chất lượng các trường đào tạo sư phạm địa phương.
Thì sẽ ảnh hưởng lâu dài đến giáo dục ở đó.
Bộ cần đánh giá để xác định mặt bằng các trường sư phạm địa phương.
Nhanh chóng sắp xếp lại, bảo đảm chất lượng đào tạo sinh viên, bồi dưỡng giáo viên đồng đều, thống nhất.
Phó Thủ tướng đề nghị và gợi ý thay vì tập trung đầu tư cho các trường sư phạm trọng điểm.
Bộ nên tích cực triển khai ngay phương án đặt hàng đào tạo.
Chúng ta công khai chỉ tiêu, biên chế, việc làm và đặt hàng các trường sư phạm thì sẽ thu hút được người giỏi.
Dù số lượng đào tạo ít nhưng các trường sư phạm sẽ tính toán đầy đủ chi phí và tự đầu tư.
Nâng cấp cơ sở vật chất để đáp ứng yêu cầu đặt hàng từ ngành giáo dục.
Trong năm nay.
Các đồng chí dứt khoát phải trình được cơ chế chính sách về đặt hàng đào tạo sư phạm.
Phó Thủ tướng yêu cầu và nhắc nhở Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương nghiên cứu một số chương trình.
Quy định có tính đặc cách để đào tạo bổ sung.
Chuyển đổi sinh viên sư phạm sang những ngành nghề khác có nhu cầu lớn về nhân lực như công nghệ thông tin, du lịch.
Phó Thủ tướng nói.
Nếu làm tốt những việc trên.
Đặc biệt là trong đánh giá chất lượng từng trường từng nơi gắn với chỉ tiêu đặt hàng.
Đào tạo và đào tạo lại giáo viên.
Thì những vấn đề của đào tạo sư phạm sẽ từng bước được giải quyết.
Bộ trưởng đã cam kết.
Bây giờ chúng ta phải thực hiện có kết quả.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.